Thưa quý vị, không chỉ trên tuyến đường bộ, thời điểm này thì trên các tuyến thủy nội địa.
Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông và Cảnh sát đường thủy công an các địa phương.
Đang siết chặt việc lưu thông của các phương tiện thủy, tăng cường tuyên truyền đến nhân dân.
Thực hiện các quy định về phòng chống dịch COVID-19, đồng thời vẫn duy trì công tác tuần tra.
Kiểm soát, xử lý vi phạm về an toàn giao thông đường thủy trong mùa mưa bão.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi tuần tra trên tuyến sông Hồng của Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông.
Một trường hợp cụ thể khi chưa hiểu về quy định mức chở vận tải trên tuyến thủy nội địa.
Đã được lực lượng cảnh sát đường thủy giải đáp như thế này.
Vậy bây giờ chúng em đi đường thủy thì chúng em cũng không biết là chúng em mức tải, mức chở trọng tải chúng em như nào thì chúng em sợ quá vậy đăng kiểm như nào thì anh.

để chúng em ra ngoài

Của chính phủ quy định về chở quá vạch dấu mớn nước an toàn phương tiện.
Đối với phương tiện mà trên 1.000 tấn hoặc là dưới 1.000 tấn và dưới 500.
Tấn. Nó có 3 mức dành cho thuyền trưởng hạng nhất, hạng nhì, hạng ba. Thì nó có mức phạt đã được quy định.
Và đối với việc chở quá vạch dấu mớn nước an toàn thì chúng tôi quy định ở cái phương tiện của anh chị ấy.
Nó có cái vạch dấu mớn nước kẻ ở phía sườn của hai bên phương tiện.
Khi được các anh ấy phổ biến và các anh ấy chỉ dẫn cho như thế.
Thì chúng mình cũng phải rút kinh nghiệm là làm theo cái sự chỉ dẫn của các anh cho đi cho an toàn.
Mỗi buổi tuần tra, lực lượng cảnh sát đường thủy cũng tăng cường lồng ghép tuyên truyền về phòng chống dịch.
Thời điểm này, các bến đò ngang sông nối giữa Hưng Yên và Hà Nội đều được Thủy đoàn 1.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với cảnh sát đường thủy công an tỉnh Hưng Yên tổ chức cho các chủ bến đò ký cam kết.
Tạm dừng chở khách, đảm bảo an toàn phòng dịch.
Họ đã tuyên truyền là lúc đầu thì dịch chưa căng thẳng ấy.
Bên Hà Nội vẫn được phép đi lại thì luôn thực hiện 5K.
Xong rồi từ cái lúc Hà Nội ra chỉ thị 16 ấy, không được hoạt động.
Vì cái bến cập bến của mình là Hà Nội thì bên địa phương là cấm luôn, không được hoạt động nữa luôn ạ. Trong cái mùa dịch thì thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo cục thì.
Thủy đoàn 1 có một tổ công tác thực hiện trên tuyến sông Hồng.
Việc thứ nhất là chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền về phòng chống dịch Covid.
Thứ nhất là đối với các phương tiện vào vùng dịch như địa bàn Hà Nội là không được lên bờ.
Thực hiện đúng chế độ 5K và tuyệt đối là không được vận chuyển người từ vùng dịch ra các địa phương khác.
Không chỉ trên tuyến đường bộ mà trên tuyến đường thủy.
Lực lượng chức năng quyết tâm không để xảy ra những tình huống bị động bất ngờ về công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là vào thời điểm mùa mưa lũ như hiện nay.
Phối hợp với các lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên đường thủy.
Bên cạnh đó, cũng đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền, chống dịch có hiệu quả.